Chào quý vị và các bạn, rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay để cập nhật những tin tức thời sự đầu tiên trong ngày. Và trong bản tin sáng nay, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những nội dung đáng chú ý. Mở đầu bản tin với những thông tin an ninh trật tự đáng.
Quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Khiến anh Phan Vĩnh, 30 tuổi, ngụ tại quận 8, tp Hồ Chí Minh tử vong.
Vào trưa ngày 28 tháng 8, giữa Vĩnh và Nguyễn Ngọc Tâm, 27 tuổi, ngụ tại Bình Thạnh.
Xảy ra cự cãi tại khu vực giữ xe tại khu nhà trọ trong hẻm 60 đường Ung Văn Khiêm, phường 25, quận Bình Thạnh.
Trong lúc cự cãi thì Tâm bất ngờ cầm dao đâm vào ngực khiến anh Vĩnh gục tại chỗ và tử vong tại bệnh viện.
Người dân sau đó khống chế nghi phạm bàn giao cho cơ quan công an.
Một số nhân chứng cho biết nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn có liên quan đến một cô gái.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào chiều qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết.
Liên quan đến vụ cháy lớn tại kho hàng ở cảng Hà Nội vào sáng cùng ngày.
Đơn vị đang đề xuất Ubnd quận Hai Bà Trưng chỉ đạo Ubnd phường Thanh Lương.
Phối hợp tiến hành tổng kiểm tra, ra soát hạ tầng cơ sở và điều kiện kinh doanh tại các kho ở cảng Hà Nội.
Theo báo cáo sơ bộ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1, vào lúc 8 giờ 45 phút ngày hôm qua.
Đơn vị nhận được tin báo cháy tại kho đê cảng Hà Nội, số 929 Bạch Đằng, phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã điều 6 xe chữa cháy.
Xe tét nước, một xe tải, một xe cứu nạn cứu hộ.
Cùng hơn 40 chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Đồng thời xin chi viện của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Sau gần một tiếng đồng hồ thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Các kho hàng bị cháy có diện tích 710 m hai với kết cấu tường gạch lợp mái tôn.
Hàng hóa được xếp lên kệ giá nên khi xảy ra cháy, ngọn lửa nhanh chóng lan ra các kho hàng theo chiều ngang.
Hàng hóa chủ yếu là nước giải khát, máy chắc điện, dung dịch thử nước, máy đo điện và thiết bị điện.
Nguyên nhân và thống kê tài sản thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang hai ghe sắt.
Đang hút cát không phép trên tuyến sông Cổ Chiên, đoạn thuộc thủy phận xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít.
Vào lúc 23 h 20 phút ngày 27 tháng 8.
Tổ tuần tra của phòng cảnh sát đường thủy phát hiện và bắt quả tang ghe sắt mang số hiệu VL 18236 có tải trọng 45 tấn.
Do Nguyễn Văn Bé Sáu, chú xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình điều khiển, đang hút cát sông không phép.
Tại thời điểm kiểm tra, ghe sắt này đã hút được 11 khối cát.
Tiếp đó vào khoảng 13 giờ trưa ngày hôm qua, cũng tại đoạn sông trên.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã bắt quả tang ghe sắt mang số hiệu VL 11473 có tải trọng 38 tấn.
Do Nguyễn Thanh Hồng.
Chú xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít điều khiển, đang hút cát sông không phép.
Và chiếc ghe sắt này đã hút được khoảng 12 khối cát.
Những năm gần đây tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hoạt động khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hương.
Đã và đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với đó thì tình trạng khai thác cát trái phép đã gây ra nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và môi trường ở.
Nơi đây. Những hình ảnh này được.
Chúng tôi ghi nhận trên tuyến sông Hương chảy qua địa bàn hai phường là phường Hương Hồ.
Thị xã Hương Trà và phường Thủy Biều, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỗi đêm, tại đây có khá nhiều tàu tập trung vào khu vực này khai thác cát trái phép dưới lòng sông Hương.
Các tổ này làm cả ngày lẫn đêm, gây ô nhiễm tiếng ồn.
Ảnh hưởng không nhỏ tới người dân sinh sống hai bên bờ. Bắt đầu từ khoảng 20 giờ cho đến 4 giờ sáng.
Hầu như đêm nào cũng có hết. Nhưng mà người dân đấy á, nói thiệt, một ngày họ đi lao động vất vả cả ngày.
Đêm muốn nghỉ ngơi nhưng mà nghỉ ngơi không được vì ồn ào quá.
Cái tiếng ồn ban đêm ở trên sông nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái khách của chúng tôi.
Và có rất là nhiều cái khách người ta phản ánh và một số khách thì người ta phản ánh qua cái TripAdvisor.
Cái đó là rất là ảnh hưởng xấu đến chúng tôi.
Không chỉ gây ô nhiễm tiếng ồn.
Mà hoạt động khai thác trái phép của các tàu hút cát còn là một tác nhân gây sạt lở đất dọc tuyến sông Hương.
Đây là khu vườn của gia đình ông Dương Văn Chính, một hộ dân sinh sống ven sông Hương.
Trong vòng 3 năm trở lại đây, khu vườn đã bị sạt lở khá nghiêm trọng, có đoạn bị sạt lớn nhất khoảng 7 mét.
Bức xúc trước nạn khai thác cát trái phép, ông cùng một số hộ dân tại đây đã mua ghe để ngăn chặn các tàu khai thác cát. Họ lấn sâu vào cái bờ sông bên đây.
Nhưng mà dân chúng tôi có mua một chiếc ghe đó, khi mà chúng tôi thả ghe xuống thì nó vây đầu qua bên kia đó, rượt theo thì chúng qua hụt bên đó.
Nhưng mà khi mà dân ngủ là nó cứ lấn sâu vào cái bờ sông bên này nó hút thôi.
Về cái nạn khai thác mà lấn ở bờ sông Hương, đặc biệt là ở Hương Hồ thì cũng đã xảy ra xô xát của đối với nhân dân ở Hương Hồ.
Một số tổ dân phố, nhưng mà về mặt biện pháp của nhà nước để mà tác động thì nói chung là cũng chưa được giải quyết, chưa được triển khai xử lý.
Do đó thì hiện nay tình trạng vẫn là tiếp tục diễn biến rất là xấu.
Tại phường Hương Hồ có ít nhất 7 điểm bị sạt lở trên tuyến sông Hương.
Và không chỉ tại đây, tình trạng sạt lở cũng đã xảy ra tại nhiều điểm khác thuộc địa phận thị xã Hương Trà, thành phố Huế và thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và hàng trăm hộ dân sinh sống hai bên sông Hương vẫn đang phải gánh chịu những hệ lụy từ nạn khai thác cát trái phép.
Và đặc biệt, họ ngày càng lo lắng về nguy cơ sạt lở khi mùa mưa bão đang tới gần.
Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết, cơ quan này vừa xử phạt vi phạm hành chính 5 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng.
Đáng chú ý trong lần kiểm tra lần này, cơ quan chức năng phát hiện một số doanh nghiệp sản xuất buôn bán thực phẩm chức năng là hàng giả.
Theo kết quả kiểm tra, công ty cổ phần dược phẩm quốc tế USA có địa chỉ tại số 61A1 khu đô thị Đại Kim, Định Công, Hà Nội.
Bị phạt 84 triệu đồng với hành vi sản xuất hai lô hàng giả không có giá trị sử dụng.
Một số doanh nghiệp khác như công ty cổ phần đầu tư phát triển Pháp Âu, công ty cổ phần Dược Vico cũng bị xử phạt vì bán thực phẩm chức năng giả.
Một số doanh nghiệp khác cũng bị xử phạt vì chất lượng sản phẩm không phù hợp với tiêu chuẩn công bố áp dụng.
Được biết, thanh tra Sở Y tế cũng đang tiến hành thanh tra 20 công ty sản xuất kinh doanh nhập khẩu và quảng cáo các sản phẩm.
Thuộc phạm vi quản lý của Bộ Y tế về bán hàng đa cấp và phát hiện nhiều vi phạm như ghi nhãn không đúng như công bố.
Kiểm nghiệm sản phẩm không thực hiện đầy đủ theo quy định, vi phạm về điều kiện sản xuất.
Tại Nghệ An, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vừa lai dắt thành công tàu cá cùng 19 ngư dân.
Huyện Quỳnh Lưu gặp nạn trên biển, về cảng Cửa Lò Nghệ An an toàn.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, khi đang đánh cá gần đường phân định Vịnh Bắc Bộ, cách Hà Tĩnh khoảng 55 hải lý về phía đông đông bắc.
Tàu cá mang số hiệu NA 97788 TS của ông Bùi Xuân Lập, trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, cùng 19 thuyền viên bị hỏng máy không khắc phục được, trôi tự do trên biển.
Nhận được tin báo, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Hàng hải Việt Nam đã điều động tàu SIR 273 nhanh chóng triển khai cứu nạn tàu cá cùng 19 thuyền viên.
Do thời tiết bất thường nên đến ngày hôm 27 tháng 8 thì tàu cứu hộ mới có thể lai dắt tàu cá cập cảng Cửa Lò an toàn.
Sức khỏe của 19 thuyền viên đã ổn định và được người thân đưa về nhà nghỉ dưỡng.
Tiếp tục với thông tin đáng lưu ý về ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7.
Theo dự báo, trên địa bàn các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Sẽ có mưa, có nơi mưa rất to và rông, đề phòng sạt lở đất và lũ quét trong những ngày tới do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Yên Bái, Sơn La, Điện Biên và các địa phương trong tỉnh.
Chủ động triển khai các biện pháp hạn chế thấp nhất những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Do đặc điểm địa hình chia cắt, độ dốc lớn, nhiều khe suối, sông hồ nên nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt tại các tỉnh là rất cao.
Các địa phương liên tục rà soát những địa điểm có nguy cơ xảy ra nguy hiểm, thông tin cảnh báo đến các đối tượng bị ảnh hưởng và triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp.
Chủ động bố trí lực lượng kiểm soát, kịp thời xử lý các tình huống đảm bảo an toàn cho người và phương tiện qua các ngầm tràn, đường ngập nước, đò ngang, đò dọc.
Tỉnh Sơn La cũng chỉ đạo các huyện, thành phố, các sở ban ngành tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão.
Cảnh báo cho người dân sống ở các vùng sông suối, hạ lưu hồ đập, vùng có nguy cơ sạt lở, lũ quét như thành phố, huyện Sông Mã, Mường La biết thông tin để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Song song với đó, tỉnh cũng chỉ đạo các ngành chức năng chuẩn bị lực lượng, vật tư, phương tiện để sẵn sàng ứng phó với những tình huống xấu có thể xảy ra.
Chủ động phương án sơ tán dân khi cần thiết, sẵn sàng phương án bố trí lực lượng chủ động điều tiết hồ chứa thủy điện, thủy lợi đúng quy trình, đảm bảo an toàn công trình hạ du.
Tỉnh Điện Biên cũng đã tăng cường chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố và các xã tiếp tục thực hiện tốt các phương án về cảnh báo để thực hiện tốt nhất công tác tìm kiếm.
Cứu hộ cứu nạn cho nhân dân để giảm thiệt hại ít nhất về tài sản cũng như con người.
Tuy nhiên, do tập quán sinh sống của đồng bào, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số luôn sinh sống ven sông suối, do vậy tình trạng cứ vào mùa mưa lũ lại ra bắt cá, vớt củi vẫn còn.
Hiện nay tỉnh Điện Biên đã yêu cầu các địa phương cảnh báo tất cả người dân sinh sống tại các khu vực này về ảnh hưởng của cơn bão số 7.
Và kiên quyết di rời hơn 200 hộ dân trong vùng có nguy cơ sạt lở cao ra ngoài khu vực nguy hiểm.
Thưa quý vị và các bạn, theo đề án của chính phủ đã phê duyệt trong việc bảo tồn và phát triển bền vững tộc người thiểu số Đan Lai.
Thời gian vừa qua, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã phối hợp với Bệnh viện Quốc tế, Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng cùng tỉnh Nghệ An.
Tổ chức chương trình khám sàng lọc quản lý hồ sơ sức khỏe cho hơn 1.500 trẻ em Đan Lai trên địa bàn huyện Con Cuông.
Bước đầu của việc khám cho thấy trẻ em ở đây đang mắc phải rất nhiều bệnh do hậu quả của những hủ tục gây ra.
Những người mẹ ở lứa tuổi 14, 15, những người phụ nữ lên chức bà nội, bà ngoại ở lứa tuổi 40.
La Thị Bốn là một ví dụ, em năm nay mới tròn 22 tuổi nhưng đã là mẹ của ba đứa trẻ này.
Đứa lớn nhất 4 tuổi, đứa nhỏ nhất mới hơn 2 tháng tuổi.
Đây chính là hệ quả của việc cưới tảo hôn, một hệ quả có từ lâu đời của tộc người Đan Lai và chưa thể nào xóa bỏ.
Nhưng đau lòng hơn nữa còn là.
Tục cưới cận huyết khiến cho những thế hệ tộc người Đan Lai mang trong mình nhiều dị tật.
Cũng có tổ chức rất nhiều các cái hoạt động thiện nguyện, đó là cũng có khám phát thuốc nhưng mà chủ yếu là sơ bộ chứ cũng chưa có khám chuyên sâu.
Cái việc khám sàng lọc chuyên sâu cho trẻ em Trần Lai là một cái việc làm hết sức ý nghĩa để mà phát hiện những cái bệnh mà hiện nay đang tiềm ẩn mà đồng bào chưa phát hiện được.
Trước thực trạng đó, chính phủ đã đưa ra đề án để bảo tồn và phát triển tộc người Đan Lai.
Và gần đây nhất, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam cùng bác sĩ chuyên khoa tuyến Trung ương đã tổ chức khám bệnh cho hơn 1.000 trẻ em đan lai, độ tuổi từ 1 đến 16 tuổi trên địa bàn huyện Con Cuông.
Tại các điểm thăm khám, đoàn đã tổ chức khám sàng lọc cho các em như dị tật vận động, sứt môi, hở hàm ếch, bệnh tim bẩm sinh, khuyết tật.
Từ đó lấy máu xét nghiệm, lập hồ sơ quản lý sức khỏe lâu dài cho các em.
Trẻ em ở đây bị các cái bệnh có tính di truyền rất là cao.
Và theo ước tính của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương thì khoảng 50% là có nguy cơ là mắc cái bệnh tan máu bẩm sinh.
Sau cái khám sàng lọc và lập hồ sơ sức khỏe theo dõi các em rồi thì chúng tôi sẽ có những cái hoạt động tiếp theo.
Ví dụ như vấn đề về chăm sóc sức khỏe và dinh dưỡng thì tất cả các em mà không may bị các cái tật bẩm sinh hoặc là các cái bệnh có thể điều trị được ngay ấy.
Thì chúng tôi sẽ điều trị miễn phí cho các em.
Ví dụ như là vấn đề phẫu thuật tim bẩm sinh, phẫu thuật nụ cười.
Phẫu thuật dị tật vận động, phẫu thuật về mắt hoặc là nâng khẩu phần ăn của các em ở các cái trường nội trú mà hiện nay đã đưa các em về để mà giúp các em không phải bỏ học.
Cái máy này nó hỗ trợ rất nhiều trong những trường hợp mà tim bẩm sinh phức tạp để mà chúng ta có những chẩn đoán chính xác để mà có thể can thiệp hoặc điều trị tốt nhất.
Cái một phương tiện này chi phí rất cao mà di chuyển đến vùng sâu, vùng xa thì cũng có những cái rủi ro.
Nhưng mà chúng tôi đã hết mình vì những trẻ.
Em của đồng bào Con Cung.
Đan Lai là tộc người có số lượng ít, chỉ khoảng hơn 3.000 người.
Hiện sinh sống rải rác tại 5 xã và vùng lõi rừng quốc gia Phủ Mát, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Trước đây, tộc người Đan Lai sống du canh, du cư.
Những năm gần đây, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, tộc người Đan Lai đã định cư.
Tuy nhiên, trình độ dân trí vẫn còn thấp, điều kiện kinh tế còn nghèo nàn, lạc hậu đã ảnh hưởng đến sự sinh tồn giống nòi của tộc người này.
Chương trình thăm khám.
Hỗ trợ và phẫu thuật cho trẻ em Đan Lai là hoạt động đầu tiên trong chuỗi hoạt động của dự án bảo tồn và phát triển toàn diện trẻ em tộc người Đan Lai do Quỹ Bảo trợ Trẻ em Việt Nam tổ chức.
Sau đợt khám này, hồ sơ sức khỏe của từng trẻ em sẽ được lập và theo dõi trong 10 năm tiếp theo.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới trên kênh INTV.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những vấn đề nổi bật được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Và 2.000 cuộc họp là nhan đề một bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Và đây cũng là thực trạng được ông Sử Ngọc Anh, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tại cuộc họp với Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong.
Với số lượng ấy thì bình quân mỗi lãnh đạo ở sở họp 3 đến 4 cuộc một ngày là bình thường.
Chưa kể họp đột xuất, họp phát sinh.
Mỗi ngày một lãnh đạo sở phải họp từ 3 đến 4 cuộc thì là thợ họp.
Không phải lãnh đạo.
Nhiều cơ quan khác cũng phản ánh tương tự về nỗi ám ảnh của sự họp.
Tác giả bài báo nhận định nếu cả thành phố đều rơi vào tình trạng này.
Thì cán bộ trong các cơ quan công quyền hầu hết là thợ họp.
Họp nhiều chính là nguyên nhân dẫn đến những chậm chạp trì trệ trong việc xử lý công việc.
Đó chính là sự tổn thất chung cho toàn xã hội.
Chính phủ vừa ban hành quyết định phê duyệt đề án hoàn thiện khung pháp lý.
Để quản lý xử lý các loại tài sản ảo, tiền ảo.
Tiền điện tử.
Báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay có bài viết ghi nhận ý kiến của các chuyên gia xung quanh vấn đề này.
Mục đích đề án nhằm đảm bảo quyền sở hữu tài sản của Việt Nam.
Góp phần bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Theo các chuyên gia, trước tình hình kinh doanh đa cấp tài chính xuyên quốc gia.
Ngày càng phức tạp, biến tướng tinh vi.
Thì việc xây dựng khung pháp lý để quản lý tiền ảo.
Nhằm ngăn chặn rủi ro, ổn định an ninh tài chính là cần thiết.
Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa tiền ảo sẽ được công nhận là một loại tiền tệ.
Ngành ngân hàng đang trải qua quá trình tái cơ cấu.
Và đây được xem là cơ hội tốt cho nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài viết phân tích về vấn đề này.
Hiện số lượng ngân hàng Việt Nam chưa bán cổ phần cho nhà đầu tư nước ngoài còn lại rất ít.
Như Ngân hàng Sài Gòn, Bắc Á, Việt Á.
Trong khi đó, Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ khuyến khích nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia.
Nhằm đẩy nhanh quá trình tái cơ cấu các ngân hàng mua lại bắt buộc.
Tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, chuyên gia kinh tế khẳng định.
Trong bối cảnh hội nhập hiện nay, ngân hàng nước ngoài có thể thâm nhập thị trường Việt Nam dễ dàng hơn.
Xong để có một mạng lưới sâu rộng như ngân hàng trong nước là rất khó.
Vì vậy, nếu phải bỏ ra từ 3.000 đến 5.000 tỷ đồng.
Để mua lại một ngân hàng trong nước, họ vẫn sẵn sàng.
Sau một thời gian chuẩn bị thì phố bán hàng rong đầu tiên tại tp hcm.
Chính thức được khai trương trên đường Nguyễn Văn Chiêm, quận 1.
Bước đầu đã cho thấy nhiều điểm tích cực.
Song theo đánh giá của dư luận thì việc chỉ có hai phố hàng rong.
Thì chưa đủ đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Mặt tích cực của phố hàng rong là góp phần làm giảm việc lấn chiếm vỉa hè.
Gây mất mỹ quan đô thị, thực phẩm được kiểm tra, hàng quán sạch sẽ.
Tuy nhiên về lâu dài thì sẽ khó duy trì như việc.
Thời gian buôn bán tại phố Hàng Rong quá ngắn.
Trong khi đó, số người bán hàng rong chủ yếu là dân nhập cư.
Người dân ở địa bàn khác đến.
Vì vậy khi thí điểm thành công hai tuyến phố này.
Chính quyền cần tính toán để có đủ chỗ đưa người bán hàng rong vào buôn bán tập trung.
Có như vậy thì mới giải quyết được bài toán hàng rong chiếm dụng vỉa hè một cách thỏa đáng.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 9, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành xử phạt vi phạm giao thông qua hệ thống camera.
Tỉnh Cà Mau kiên quyết xử lý xe mô tô.
Không đảm bảo điều kiện an toàn kỹ thuật vẫn lưu thông trên đường.
Mở đầu tiểu mục An toàn giao thông sáng ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức mới nhất về các vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Ngãi. Mới đây tại trước số nhà 75 Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Tân Bình, tp Hcm đã xảy ra vụ tai nạn thương tâm giữa xe tải và xe máy.
Làm anh Trang Văn Tiền quê Đồng Tháp tử vong.
Thời điểm xảy ra tai nạn, anh Tiền chạy xe máy trên đường Gò Xoài.
Hướng từ đường Lê Văn Cuối về đường Tân Kỳ, Tân Quý.
Đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe tải kéo theo rơ móc lưu thông hướng ngược lại.
Hậu quả làm anh Tiền ngã ra đường và bị cán tử vong.
Tại Quảng Ngãi, cũng trong chiều qua, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc phường Trương Quang Trọng.
Thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe tải với xe máy khiến một nữ sinh tử vong.
Nạn nhân là em Huỳnh Thị Kim Oanh, chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Điều khiển xe máy chạy hướng Nam Bắc cùng nhóm bạn đi phượt từ tỉnh Phú Yên ra thành phố Đà Nẵng.
Khi đến địa điểm trên thì bị ô tô tải do anh Trương Cư.
Chú tỉnh Lâm Đồng điều khiển theo hướng cùng chiều, cán chết tại chỗ.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết bắt đầu kể từ ngày 1 tháng 9 tới đây.
Công an tỉnh sẽ tiến hành xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Qua hệ thống camera trên các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Công khai rõ thời gian chính thức áp dụng xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Thông qua hệ thống camera giám sát an ninh kết hợp xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Được lắp đặt trên các tuyến giao thông.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị địa phương tuyên truyền cho nhân dân biết rõ về thời gian áp dụng xử phạt này.
Và yêu cầu phải chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Được biết, kể từ ngày 1 tháng 9, việc xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Thông qua hệ thống camera giám sát an ninh kết hợp xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông có hiệu quả.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã đầu tư kinh phí 6 tỷ đồng cho Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Triển khai lắp đặt hệ thống camera này tại nhiều tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Cà Mau có hàng trăm xe gắn máy hai bánh.
Không đảm bảo về mặt an toàn kỹ thuật như thay đổi kết cấu, tự chế, không có biển số.
Không giấy tờ, không đèn, không còi, hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Và đây cũng là nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông.
Để chấm dứt tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh đã ra quân.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn.
Theo lực lượng chức năng, hiện nay nhiều phương tiện xe hai bánh không đảm bảo tiêu chuẩn.
Như xe thay đổi kết cấu, không có biển số, đèn còi, vẫn cố tình lưu thông trên đường.
Gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Người lái các loại phương tiện này cũng thường xuyên chở hàng hóa quá khổ, quá tải, phóng nhanh vượt ẩu.
Và để xử lý dứt điểm tình trạng này, cảnh sát giao thông đường bộ đã ra quân xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm. Để lập lại trật tự an toàn giao thông ở tỉnh Cà Mau thì đợt này ra quân để nhằm là đảm bảo trật tự an toàn, là tập trung để giải quyết những cái xe mà cũ kỹ rồi không đảm bảo an toàn kỹ thuật. Ví dụ như là xe chở nước đá, rồi xe kéo vật liệu xây dựng, rồi xe chở nước, rồi gắn giá đèo phía sau. Đó, đây là một cái nguy cơ là để tiềm ẩn để tai.
Theo ghi nhận của phóng viên có mặt tại đường Hùng Vương, phường 5, thành phố Cà Mau.
Chỉ trong khoảng 1 giờ, nhiều xe chở hàng quá khổ, không có đèn, còi đã bị cảnh sát tiến hành kiểm tra xử phạt.
Và khi bị lực lượng chức năng bắt giữ thì họ cũng có nhiều lý do để giải thích. Thì về cũng phải nói với chủ lại sửa chữa xe đồ lại an toàn, có đèn nha tín hiệu đồ chạy cho nó an toàn với người ta chứ gì chạy cũng mấy lắm, cũng không dám chạy nữa. Mà giờ mình làm mướn thì mình phải chạy thôi chứ. Đôi khi mình làm thấy có chút.
Định người ta nhu cầu của bà con là đôi khi nó có chừng khối cát là 5 tấc gì đó, một hai bao xi măng là thôi mình cũng kéo tạm thời như thế. Điều đáng nói nữa là ngay cả khi bị bắt giữ, công tác xử phạt cũng khó thực hiện.
Bởi khi bị bắt, hầu hết người điều khiển phương tiện đều bỏ xe, không thực hiện lệnh xử phạt của ngành chức năng.
Và để ngăn chặn mối nguy hại tiềm ẩn tai nạn giao thông từ xe không đảm bảo an toàn về mặt kỹ thuật khi lưu thông.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiếp tục phối hợp với các công an huyện.
Siết chặt hơn nữa công tác quản lý phương tiện.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm về xe không đảm bảo điều kiện an toàn. Chúng tôi đã ra quân để giải quyết những cái trường hợp đối với những xe mà không có đủ điều kiện để hoạt động. Đó. Rồi chủ doanh nghiệp, rồi chủ cơ sở lợi dụng những cái phương tiện không đảm bảo trật tự an toàn giao thông để là hoạt động trên địa bàn nhằm trục lợi cá nhân. Đối với những chủ doanh nghiệp với cái giá xe nó rất rẻ thì chủ doanh nghiệp đó thuận tiện.
Khi mà lực lượng chức năng đã phát hiện bắt, tạm giữ thì chủ doanh nghiệp bỏ. Đây là một cái tiềm ẩn nguy cơ lớn đối với tai nạn giao thông. Hy vọng với sự phối hợp đồng bộ của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền.
Và tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại địa bàn, kiên quyết xử lý nghiêm người sử dụng.
Điều khiển các loại xe này tham gia giao thông để bà con an tâm đi lại.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong 3 ngày.
Từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 28 tháng 8 năm 2017, làm chết 48 người, bị thương 48 người.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.